Tại Bình Phước, sáng ngày 11 tháng 6, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh cho biết trên địa bàn huyện Bù Đăng đã xuất hiện ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên.
Ngay sau khi có kết quả xét nghiệm dương tính với virus bệnh dịch tả lợn châu Phi, đã tiến hành tiêu hủy đàn lợn 13 con, trọng lượng hơn 1 tấn.
Thực hiện các biện pháp khoanh vùng dịch, rắc vôi, xử lý hóa chất để bệnh dịch không bị lây lan.
Như vậy, tính đến ngày 10 tháng 6, trên địa bàn tỉnh Bình Phước đã xuất hiện 114 ổ dịch tả lợn châu Phi.
Tại 23 phường, xã, thị trấn thuộc 5 huyện và thành phố. Các cơ quan chức năng địa phương đã tiến hành tiêu hủy khoảng 1.500 con lợn.